Trước tình hình dịch COVID-19 đang ngày càng trở nên phức tạp.
Nhiều mặt hàng ngành nghề ở Cần Thơ cho thấy có dấu hiệu giảm mạnh.
Hiện doanh thu của nhiều doanh nghiệp ở đây thì bị giảm sút từ 20 so với 50% so với cùng kỳ.
Riêng với ngành du lịch, ước tháng 2 năm 2020.
Lượng du khách đến với thành phố Cần Thơ giảm 39,6% so với cùng kỳ, đạt mức 371.500 lượt.
Các doanh nghiệp lưu trú phục vụ 120 lượt khách, giảm 31,8% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín.
Tại thời điểm cuối tháng 1 năm 2020, trước khi công bố dịch COVID-19.
Có khoảng 50% lượng khách hủy tour đã đặt trước đó sang đến tháng 2 năm 2020.
Lượng khách hủy tour lên đến 90% và trong tháng 3 năm 2020 tới.
Các tour du lịch hầu như đã bị tạm hoãn hết.
Doanh nghiệp lữ hành báo cáo số lượng khách hủy tour lên đến 80, 90%.